Nhìn về một năm 2018 phong phú đa dạng và dồn dập các hoạt động văn hóa văn nghệ, chúng ta thấy nổi lên một số sự kiện lớn, trong đó không thể không nói đến việc sân khấu cải lương tròn 100 năm tuổi.
Từ đầu năm đến cuối năm đã diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm 100 năm sân khấu cải lương.
Nhưng đáng kể nhất chính là việc dàn dựng và công diễn vở cải lương Thầy Ba Đợi, tác phẩm do Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam viết kịch bản và nghệ sĩ ưu tú Triệu Trung Kiên làm đạo diễn.
Đây là một vở diễn hoành tráng, quy tụ nhiều diễn viên tài danh của cả ba miền Bắc, Trung, Nam, chứa đựng nhiều thể nghiệm táo bạo trong nghệ thuật sân khấu. Chắc rồi. Sao bỗng nhiên trời đổi gió mạnh như vậy?
Và có lẽ đó chính là một trong những điểm nhấn quan trọng để chúng ta tin rằng dù đang gặp nhiều khó khăn, nhưng sau 100 năm, sân khấu cải lương vẫn còn rất nhiều tiềm năng và dư địa để tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Mặc dù có rất nhiều những khó khăn, thậm chí những khó khăn đến mức mà đã nhiều người đặt dấu hỏi là liệu cải lương có còn tiếp tục được tồn tại được nữa hay không.
Tuy nhiên thì nhìn về bình diện thực tế mà nói thì thấy thế này.
Ở phía Bắc vẫn có đến một chục đơn vị cải lương hoạt động.
Ở phía Nam thì ta thấy trong đời sống xã hội vẫn là cái sự xuất hiện dày đặc của loại nghệ thuật cải lương.
Ở trên truyền hình, ở trên đài phát thanh, ở trong tất cả các hoạt động xã hội từ thành phố cho đến miệt vườn. Thế thì đâu đâu cũng thấy những hoạt động cải lương.
Những người dân bình thường của miền Nam đó thì trong những cái ngày dịp quan trọng của mình như hiếu hỉ, người ta.
Đều mong muốn được nghe những cái làn điệu cải lương.
Và chính vì cái nhu cầu lớn đó từ xã hội mà có thể nói là các nghệ sĩ cải lương của miền Nam hoạt động tối đa cái công suất của mình.
Cái nhân tố của sân khấu cải lương nó vẫn đang còn có sức sống thực sự trong đời sống xã hội.
Cá nhân tôi thì tôi lạc quan và tôi cho rằng là cải lương sẽ tiếp tục tồn tại và phát triển.
Nhưng quan trọng là nó sẽ phát triển theo hướng như thế nào thì đó cần phải có một cái sự đào sâu suy nghĩ.
Cần phải có cái sự nhận thức rõ ràng để mà vạch ra được những cái.
Đường hướng phát triển cho sân khấu cải lương.
Thì tôi vẫn tin là bằng cái sự năng động nhạy bén của những cái thế hệ nghệ sĩ.
Từ các thế hệ gạo cội cho đến những cái thế hệ đương thời rồi.
Những cái thế hệ hậu sinh sau này.
Ta thấy những thế hệ trẻ của Việt Nam có nhiều cái nhân tố tích cực đang được nảy nở.
Thành ra tôi vẫn tin vào cái tố chất của con người Việt Nam.
Với cái tình yêu dân tộc và yêu văn hóa dân tộc thì tôi tin sân khấu cải lương vẫn còn tiếp tục phát triển được.
100 năm sân khấu cải lương cũng khiến cho Liên hoan sân khấu cải lương toàn quốc.
Diễn ra vào trung tuần tháng 9 tại thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Trở nên một hoạt động mang nhiều ý nghĩa.
Trong bối cảnh sân khấu nói chung và sân khấu cải lương nói riêng.
Đang phải đối mặt với vô vàn thách thức.
Nhiều người thậm chí đã bi quan cho rằng.
Có lẽ đây sẽ là liên hoan toàn quốc cuối cùng của nghệ thuật cải lương.
Tuy nhiên, căn cứ vào những gì đã thực sự diễn ra.
Từ tinh thần sáng.
Tạo, cống hiến và lửa nghề sừng rực của các nghệ sĩ.
Đến sự cổ vũ nồng nhiệt của khán giả mộ điệu.
Chúng ta có quyền lạc quan tin vào tương lai của bộ môn nghệ thuật này.
Mươi đoàn nghệ thuật công lập và ngoài công lập tham gia.
Lần này có một cái mới, tức là có đến 6 đoàn xã hội hóa tham gia.
Với một lực lượng hùng hậu và với những vở diễn rất là chất lượng.
Thế thì với một cái bề dày của các đơn vị.
Tham gia như vậy với một đội ngũ nghệ sĩ rất hùng hậu như vậy.
Và đặc biệt tôi thấy thế này, đặc biệt là cái lứa nghệ sĩ trẻ.
Rất là đông đảo và đầy tiềm năng.
Chính đó là một cái tín hiệu mà tôi cho rằng rất là mừng.
Cái sức sống nội tại từ lực lượng sáng tạo.
Từ cái sự tồn tại của các đơn vị.
Từ cái sự nhiệt huyết của từng đơn vị.
Khi mà tập trung dồn tất cả những cái tinh túy của mình.
Cho một cái tác phẩm để đến tham gia hội diễn.
Thì tất cả những cái đó nó làm cho người ta thấy.
Một cái hội diễn cải lương vẫn rất là khỏe mạnh.
Bên cạnh đó là cái sự tán đồng của khán giả ở Long An nữa.
Rất nhiều đêm phun ghế.
Thế thì ta thấy là cái sự quan tâm của khán giả đối với cải lương.
Thì vẫn còn tốt, lực lượng vẫn còn tốt.
Cho nên tôi nghĩ rằng nếu đánh giá là cải lương.
đang ở những giai đoạn cuối cùng mình
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái đánh giá chưa được khách quan.
Năm 2018 có thể nói là năm của rất nhiều các cuộc liên hoan.
Và cuộc.
Thi tài năng thuộc khối nghệ thuật biểu diễn.
Trong đó có Liên hoan ca mối nhạc toàn quốc.
Diễn ra đợt 1 vào đầu tháng 7 tại Cao Bằng.
Và đợt 2 vào cuối tháng 8 tại Đà Nẵng.
Liên hoan diễn ra trong thời điểm các đơn vị nghệ thuật.
Đang đứng trước những thử thách lớn.
Của việc thay đổi hệ thống tổ chức quản lý.
Các đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6.
Tuy nhiên, đây lại là một liên hoan mở về đề tài.
Một sự vẫy gọi khả năng sáng tạo không giới hạn.
Của các đơn vị nghệ thuật và các nghệ sĩ.
Chính vì thế, kết quả đạt được từ liên hoan.
Là rất đáng phấn khởi.
Liên hoan ca mối nhạc chuyên nghiệp toàn quốc.
Là dịp mà tất cả các văn nghệ sĩ.
Cũng như các đoàn nghệ thuật trong cả nước.
Tụ họp nhau về.
Đấy là những dịp người ta được trình bày.
Được thể hiện tất cả những tiết mục.
Mà đạt đến tính nghệ thuật cao nhất.
Người ta cứ gọi đùa với nhau tức là thi nghề đấy.
Đấy là một cái điều vinh dự.
Và cũng là cái dịp rất là hiếm hoi.
Để các bạn có thể được ghi tên mình vào.
Cái danh sách của các nghệ sĩ.
Có tiếng nói với nghệ thuật trong cả nước.
Trong cái liên hoan lần này.
Rất nhiều các tiết mục múa rất là hay.
Thí dụ cái mùa nghêu của đoàn sao biển.
Do Hữu Từ là tổng đạo diễn.
Đồng thời là biên đạo của tiết mục đó.
Đấy là một tiết mục duy nhất.
Không dùng âm nhạc cho múa.
Mà dùng toàn bằng tiếng động.
Tôi đánh giá cao với cái việc đó.
Bởi vì chúng ta đều biết là.
Múa là phải có nhạc, đúng không?
Nhạc là tiên quyết.
Nhưng ở đây anh Từ đã khai thác.
Từ những cái động tác đời thường thôi.
Người ta đi giữ nêu như thế nào.
Gõ gõ như nào, tất cả những cái.
Tất nhiên nó phải có ý đồ.
Không làm cái lộn xộn.
Rõ ràng nó tôn cái tiết mục lên rất là nhiều.
Đấy cũng là cái mà đáng nhớ.
Liên hoan lần này.
Lượng tác phẩm mới.
Cũng như các nhạc sĩ mới xuất hiện.
Trong hội diễn tương đối nhiều.
Như chúng ta vẫn biết từ xưa nay.
Tất cả những cái cuộc như liên hoan phim.
Hay là liên hoan sân khấu, vân vân.
Thì thường tập trung ở một số nhóm tác giả.
Nhưng ở đây cả hai lần.
Một và hai.
Đều xuất hiện một số nhạc sĩ trẻ.
Rất là tốt, viết rất là tốt.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5.
Diễn ra trong 5 ngày cuối tháng 10.
Là một sự kiện văn hóa quan trọng.
của năm hai nghìn mười tám
Qua 10 năm làm liên hoan phim.
Chúng ta đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm hơn.
Về khâu tổ chức.
Có nhiều sáng tạo hơn.
Về các hoạt động làm phong phú hóa.
Nội dung chương trình.
Và từ đó, uy tín quốc tế của Liên hoan phim.
Cũng được nâng lên rõ rệt.
Rất nhiều bộ phim hay.
Thắng những giải thưởng lớn của điện ảnh thế giới.
Đã tham dự liên hoan phim.
Quốc tế Hà Nội lần thứ năm.
Tạo thành một đại tiệc phim.
Thực sự dành cho khán giả.
Yêu nghệ thuật thứ bảy.
Việt Nam. Và đây cũng là cơ hội tốt.
Để điện ảnh Việt Nam.
Có thể nhìn lại mình. Tôi nghĩ.
ANIF lần thứ 5 vừa qua ở Hà Nội thì có nhiều cái thành công, thí dụ như là quảng bá được du lịch trong cả nước. Chả có một cái liên hoan phim quốc tế Hà Nội nào mà lại đông các khách quốc tế như liên hoan vừa rồi. Hơn 200 bộ phim, rất là nhiều phim và tôi nghĩ hẳn.
Tiệc xem phim quốc tế mà miễn phí tại Hà Nội, rất nhiều phim hay trong mấy ngày liên hoan phim đó.
Các nhà điện ảnh trong nước được dịp.
Tiếp cận với các nghệ sĩ quốc tế.
Cũng như phim của họ, nhất là những cái phim.
Mà được trao giải.
Ở liên hoan phim.
Và chúng tôi đoán cũng không nhầm.
Nó lại rơi vào chính phim Iran.
Là một cái đất nước mà điện ảnh rất phát triển.
Hàn Quốc bên cạnh đó cũng vậy.
Phim Nhắm mắt.
Thấy mùa hè của nữ.
Đạo diễn Cao Thùy Nhi.
Là phim Việt Nam duy nhất tham dự.
Tranh giải phim truyện dài.
Trong Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5.
Với bộ phim này.
Diễn viên Phương Anh Đào.
Đã được trao giải nữ diễn viên chính.
Xuất sắc nhất. Tuy nhiên.
Đây chỉ là một bộ phim tình cảm.
Nhẹ nhàng, lãng mạn, cảnh quay đẹp.
Chưa mang sức nặng của một.
Tác phẩm điện ảnh, phim truyện.
Có thể xoáy sâu vào những vấn đề.
Căn cốt của đời sống xã hội.
Đương đại hoặc có thể.
Đại diện cho văn hóa và con người Việt Nam.
Theo đánh giá.
Của nhiều người trong giới điện ảnh.
Thậm chí có thể nói.
Nhắm mắt thấy mùa hè không phải là.
Một bộ phim đủ sức tham dự.
Một liên hoan phim quốc tế.
Ban giám khảo cũng chăm chú.
Vào bộ phim này nhưng tiếc.
Họ nói rằng là tiếc là vì không hề.
Phản ánh cái đời sống cũng như là.
Văn hóa của Việt Nam.
Mà lại sang tận Nhật.
Toàn bối cảnh Nhật.
Và phong tục tập quán của Nhật.
Ẩm thực của Nhật.
Đây là một cái điều vô cùng đáng tiếc.
Vì như một số người nói là.
Để cái sân nhà.
Nó bị trống vắng.
Và có người còn bảo bày tiệc.
Cho mọi người.
Sơi, còn mình thì coi như.
Chả có gì.
Thế thì đấy là cái điều đáng tiếc vô cùng.
Của điện ảnh Việt Nam.
Thế và đây cũng là lần thứ năm rồi.
Tức là 10 năm có liên hoan phim.
Cứ 2 năm một lần.
Thì điều này nói lên cái gì?
Nói lên những cái bộ phim.
Chính thống của chúng ta không có.
Không có, vì sao không có?
Tình trạng hãng phim truyện Việt Nam như thế.
Làm sao có được một bộ phim nào.
Kể cả phim đặt hàng cũng 6 7 năm nay.
Bây giờ mới có vẻ rậm dịch được hai ba phim.
Bắt đầu chú ý đến.
để coi như là có thể đầu tư.
Thì đây là một cái khoảng trống vô cùng tiếc.
Bởi vì chúng ta có gần 60 năm.
tới năm hai nghìn mười chín
Sẽ kỷ niệm 60 năm hãng phim truyện Việt Nam.
Chúng ta có một bề dày truyền thống.
Bề dày lịch sử.
Bề dày về chuyên nghiệp.
Về sản xuất phim.
Những cái sản phim lớn.
Phim điện ảnh đấy, phim điện ảnh đúng là đầu tàu.
Của một ngành điện ảnh.
Thì chúng ta đã bỏ rơi.
Và Liên hoan phim quốc tế chúng ta tổ chức.
Thì rất tốt mà cái nội dung của nó.
Cái chính nhất để mà vực dậy.
Cái nền điện ảnh nước nhà thì lại bị buông.
Trong những ngày cuối năm 2018 này.
Có một sự kiện vui.
Và khó có thể không nhắc đến.
Đó là vào đêm chung kết.
Cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới hai nghìn.
Diễn ra ở Vương quốc Thái Lan.
Hoa hậu H'Hen Niê của Việt Nam.
Đã lọt vào top 5.
Bỏ lại sau lưng gần 90 thí sinh.
Đến từ các quốc gia trên khắp thế giới.
Khi H'Hen Niê được xướng tên.
Trong top 5 chung cuộc.
Người hâm mộ cả nước.
Đã như vỡ hòa.
Bởi đây là lần đầu tiên Việt Nam.
Có một đại diện tiến xa đến thế.
Trong cuộc thi sắc đẹp hàng đầu thế giới.
Như Hoa hậu Hoàn Vũ.
Bằng vẻ đẹp đầy cá tính.
Phong thái rạng rỡ.
Và sự thể hiện tuyệt vời của mình.
Có thể nói cô gái người Ede.
H'Hen Niê đã lập nên kỳ tích.
Mang lại niềm tự hào to lớn.
Cho nhan sắc Việt Nam.
Trên đấu trường quốc tế.

Thời hội nhập quốc tế và toàn cầu hóa mạnh mẽ, có nhiều kết quả đáng mừng.
Thể hiện sự sáng tạo dồi dào và tinh thần cống hiến của văn nghệ sĩ cả nước.
Song cũng có không ít những dấu hiệu khiến chúng ta phải nhìn nhận lại một cách nghiêm khắc.
Từ đó tìm ra những hướng đi mới hoặc sự điều chỉnh cần thiết.
Đặc biệt là trên phương diện quản lý và tổ chức công việc.
Khách, trong đó 2,3 triệu khách quốc tế, đạt doanh thu 375 tỷ đồng. Hội An 2,3 triệu khách, trong đó 2 triệu khách quốc tế, đạt doanh thu 266,2 tỷ đồng. Phong Nha Kẻ Bàng 800.000 khách, trong đó 150.000 khách quốc tế, đạt doanh thu 231 tỷ đồng.
Văn Miếu Quốc Tử Giám 1,6 triệu khách, đạt doanh thu 46 tỷ đồng.
Đó là những đóng góp rất lớn về mặt kinh tế, xã hội và du lịch mà ngành di sản đã đạt được trong năm qua.
Đồng thời, sự vinh danh của UNESCO đối với cuốn sách Hoàng Hoa Sứ Trình Đồ.
Vào danh mục di sản tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và công viên địa chất non nước Cao Bằng được công nhận là công viên địa chất toàn cầu.
Đã giúp chúng ta có thêm nhiều cơ hội để giới thiệu về văn hóa, quảng bá và phát triển du lịch.
Thể chế, chính sách trong lĩnh vực di sản văn hóa tiếp tục được hoàn thiện.
Thông qua việc xây dựng một dự thảo nghị định và một dự thảo chỉ thị.
Trình Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành.
ngày hai mươi bốn tháng mười hai vừa qua thủ tướng chính phủ đã ký quyết định

Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định xếp hạng 11 di tích quốc gia đặc biệt.
Và công nhận 22 bảo vật quốc gia.
Trước đó thì hai nhiệm vụ và một quy hoạch tổng thể di tích quốc gia đặc biệt.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã quyết định xếp hạng 14 di tích quốc gia.
Đưa 43 di sản văn hóa phi vật thể vào danh mục di sản văn hóa phi vật quốc gia.
Và cấp phép thăm dò khai quật khảo cổ tại 37 địa điểm.
Bên cạnh đó, việc tổ chức và quản lý lễ hội cũng được thắt chặt hơn.
Nhờ Nghị định 110/2018 NDCP của Chính phủ ban hành ngày 29 tháng 8 năm 2018.
Nghị định gồm 4 chương 24 điều, có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2018.
Sự ra đời của nghị định này sẽ góp phần vào việc tổ chức và quản lý lễ hội.
Một cách bài bản và quy củ hơn.
Từ đó xóa bỏ những hình ảnh xấu trong các lễ hội truyền thống.
Đảm bảo thực hiện các lễ hội theo đúng chủ trương chính sách của nhà nước.
Mà vẫn tạo được không gian vui chơi lành mạnh, văn hóa cho người dân.
Bên cạnh những sự thay đổi về thể chế và những thành tiệu đạt được trên phương diện kinh tế xã hội.
Một số vấn đề về bảo tồn và trùng tu di tích trong năm vừa qua vẫn tiếp tục nhận được sự chú ý của dư luận.
Điển hình là sự việc xây dựng trái phép tại núi Cái Hạ, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Thuộc.
Vùng lõi quần thể danh thắng Tràng An.
Đây được xem là sai phạm lớn, đã vi phạm nghiêm trọng các quy định thuộc Luật Di sản văn hóa.
Luật bảo vệ rừng, luật xây dựng, luật đất đai.
Và quyết định phê duyệt về quy hoạch chung xây dựng quần thể danh thắng Tràng An Ninh Bình của Thủ tướng Chính phủ.
Mặc dù kết luận thanh tra đã buộc doanh nghiệp là công ty cổ phần du lịch Tràng An phải tháo dỡ công trình xây dựng trái phép nói trên.
Tuy nhiên, một lần nữa chúng ta cần nhìn nhận lại.
Và trùng tu di tích trong thời gian qua vẫn còn nhiều vấn đề cần bàn tới.
Cục Di sản Văn hóa đã tham mưu cho lãnh đạo bộ ban hành và trình Chính phủ ban hành các cái văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền.
Để tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý, tạo điều kiện cho các hoạt động bảo vệ di sản văn hóa nói chung.
Và bảo vệ di tích riêng được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Với tất cả những cái văn bản được ban hành, mới ban hành trong thời gian vừa qua.
Thì chúng tôi cũng tăng cường cái ý thức và cái kiến thức cho những người làm công tác tu bổ di tích.
Đồng thời thắt chặt những quy định về cái hoạt động và tu bổ di tích từ khâu lập quy hoạch đến khâu thiết kế thi công tu bổ di tích.
Đảm bảo theo đúng những cái quy trình về tu bổ di tích.

Từ đó sẽ hạn chế được tối đa những cái sai phạm trong quá trình thực hiện.
Vấn đề ở đây là chúng ta cần phải có một cuộc tổng điều tra để đánh giá lại toàn bộ tình trạng của các di tích.
Và qua đó xây dựng một cái trình tự ưu tiên và để làm sao cứu vãn và duy trì.

Còn đối với hàng chục nghìn di tích đó.
Cần có những sự phối hợp ngoài cái nguồn lực của nhà nước.
Là những nguồn lực xã hội hóa khác của các tổ chức doanh nghiệp tư nhân hay là của người dân.
Đóng góp chung vào công cuộc bảo tồn di sản văn hóa dân tộc.
Ngoài ra thì tôi thấy ngoài cái công việc mà tu bổ.
Nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu của ngành di sản trong năm tới là tiếp tục rà soát.
Hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm và cơ chế chính sách.
Để tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho hoạt động bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Năm 2018 là một năm với nhiều thành công của ngành du lịch Việt Nam.
Nhiều nhiệm vụ quan trọng đã được ngành du lịch thực hiện thành công.
Như triển khai các giải pháp duy trì tốc độ tăng trưởng khách.
Triển khai thực hiện chương trình hành động của chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 08 NQTU về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Báo cáo Bộ trình Thủ tướng Chính phủ các đề án cơ cấu lại ngành du lịch.
Quỹ hỗ trợ phát triển du lịch. Ứng dụng tổng thể công nghệ thông tin trong lĩnh vực du lịch.
Nâng cao hiệu quả trong quảng bá xúc tiến du lịch.
Những con số đáng mừng mà ngành du lịch đã đạt được.
Gần 13 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam trong 10 tháng, tương.
Đương với số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong cả năm 2015.
Trong năm qua, các hoạt động nhằm bảo tồn văn hóa truyền thống vốn có của địa phương.
Vừa nhằm phát triển du lịch, tiếp tục được tổ chức thông qua các ngày hội văn hóa thể thao du lịch.
Các dân tộc tại các địa phương như Yên Bái, Lào Cai, Quảng Ninh.
Bên cạnh các thành tiệu đã đạt được, không thể không nhắc tới những hạn chế còn tồn tại trong năm vừa qua.
Đặc biệt là những vụ việc không hay.
Làm xấu đi hình ảnh của du lịch Việt Nam trong mắt du khách trong và ngoài nước.
Có thể kể tới tình trạng chặt chém du khách của một bộ phận người làm du lịch.
Vẫn diễn ra ở các địa điểm được xem là hút khách bậc nhất.
Ngoài ra còn phải kể đến tình trạng các tour du lịch không đảm bảo chất lượng.
Theo như quảng cáo và cam kết với người sử dụng dịch vụ.
Tất cả những sự việc này đã ít nhiều ảnh hưởng tới hình ảnh của Việt Nam trong mắt du khách.
Cần có những chính sách quản lý chặt chẽ để hạn chế tối đa tình trạng này tái diễn.
Để du lịch phát triển bền vững trong thời gian tới.
Cần tạo điều kiện thuận lợi cho chính sách cấp visa.
Mở cửa bầu trời.
Thu hút đầu tư nước ngoài.
Bên cạnh đó.
Cần đầu tư về công tác xúc tiến, quảng bá.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp du lịch.
Nâng cao sức cạnh tranh của du lịch Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Phát huy thế mạnh về nguồn tài nguyên.
Đặc biệt là việc khai thác giá trị các di sản để phục vụ du lịch.
Để du lịch Việt Nam thực sự cất cánh.
Năm 2018 đã khép lại với những mảng màu tươi sáng trên bức tranh toàn.
Cảnh của thể thao Việt Nam.
Song, điều đó cũng báo hiệu thêm nhiều thách thức mới.
Cho các vận động viên đội tuyển quốc gia ở hành trình năm 2000.
Trong một chu kỳ kéo dài 365 ngày đã qua.
Những thành tích tại ASEAN Games và AFF Cup.
Cùng hàng loạt sự kiện trong nước và quốc tế.
Đã được coi là thước đo đánh giá đối với sự phát triển của nền thể thao nước nhà.
Sự kiện thể thao hàng đầu châu lục được tổ chức 4 năm một lần.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với các quốc gia châu Á.
ASIAD 18 thu hút sự tham dự của 45 đoàn thể thao.
Đến từ 45 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với hơn 11.000 vận động viên tranh tài ở 462 nội dung thi đấu thuộc 40 môn thể thao.
Đây cũng là kỳ đại hội thể thao mà chúng ta tham dự với lực lượng hùng hậu nhất.
Bao gồm 523.
Thành viên, trong đó có 352 vận động viên và 81 huấn luyện viên.
ASEAN 18 được xem là mục tiêu lớn nhất của thể thao Việt Nam trong năm 2019.
Mục tiêu đặt ra, phấn đấu giành được từ 3 đến 5 huy chương vàng.
Trong đó phải có huy chương vàng thuộc nhóm môn Olympic.
Mục tiêu này là thách thức lớn với đoàn.
Bởi ở hai kỳ ASEAN gần đây.
Thể thao Việt Nam đều chỉ giành được một huy chương vàng.
Mục tiêu thứ nhất là phải có một môn thể thao Olympic đạt huy chương vàng.
Và về phần chỉ tiêu là phấn đấu từ 3 cho đến 5 huy chương vàng.
Đoàn thể thao Việt Nam đạt được 4 huy chương vàng.
Và đạt được ở hai môn thể thao và môn Olympic.
Và một môn thể thao là môn ASEAN.
Qua cái thi đấu vừa rồi ASEAN thì các vận động viên của chúng ta thực sự là rất là cố gắng.
Sau khi hàng loạt gương mặt được kỳ vọng ra quân và thi đấu không thành công.
Bốn cô gái gồm Tạ Thanh Huyền, Lương Thị Thảo, Hồ Thị Ly và Phạm Thị Thảo.
Đã thi đấu đầy ấn tượng để cán đích đầu tiên trong phần thi chung kết.
Đây là tấm huy chương vàng lịch sử của rowing Việt Nam tại Á vận hội.
Cảm giác rất là hạnh phúc và rất là sung sướng khi mà mang được cái vinh quang về cho đất nước.
Đối với đội tuyển điền kinh, môn thể thao cơ bản Olympic.
Đây quả là một kỳ ASIAD thành công khi lần đầu tiên.
Các vận động viên đã giành được tấm huy chương vàng.

Đồng thời đi vào lịch sử thể thao Việt Nam với tư cách vận động viên điền kinh đầu tiên.
Giành huy chương vàng Á vận hội sau 36 năm chờ đợi.
Đối thủ của Thảo nó rất là mạnh.
Bởi vì là nó thành tích thì là gần như là bốn vận động viên gần như là xem thành tích nhau.
Chính vậy là chúng tôi có những cái đấu pháp và ban huấn luyện thống nhất.
Tập trung tối đa.
Vào những cái lần nhảy đầu tiên để làm sao đạt được những thành tích tốt nhất.
Đối thủ chúng ta sẽ gặp nhiều những cái tâm lý ban huấn luyện.
Cũng như thầy trò chúng tôi đã phối hợp với nhau rất là tốt.
Để hoàn thành được chỉ tiêu giành từ 3 đến 5 huy chương vàng đề ra của thể thao Việt Nam.
Có công đóng góp rất lớn của các võ sĩ Pencak Silat.
Khi giành được thành tích 2 huy chương vàng, 7 huy chương bạc và 3 huy chương đồng.
Đây cũng là đội tuyển giành nhiều huy chương vàng nhất của đoàn thể thao Việt Nam.
Tại ASEAN 18.
Với hai huy chương vàng của võ sĩ Trần Đình Nam hạng dưới 75 kg.
Và Nguyễn Văn Chí hạng dưới 95 kg nam.
Pencak Silat đã góp một nửa số huy chương vàng.
Giúp đoàn thể thao Việt Nam cập bến một cách an toàn.
Hai môn thể thao Olympic đạt được huy chương vàng đã vượt một cái chỉ tiêu.
Mà đoàn thể thao Việt Nam đề ra.
Có thể nói là các vận động viên của chúng ta khi đạt được hai tấm huy chương vàng.
Môn Olympic đã vượt chỉ tiêu một cách rất là xuất sắc.
Bên cạnh đó, Silat với hai tấm huy chương vàng của vận động viên Trí và vận động viên Nam.
Để lại một cái dấu ấn trong quá trình chúng ta tham dự ASEAN.
Để phục vụ mục tiêu đạt được từ 3 đến 5 huy chương vàng tại kỳ ASIAD 18.
Ngành thể thao đã lên kế hoạch chi tiết cho 10 vận động viên trọng điểm.
Có khả năng tranh chấp tấm huy chương vàng.
Tuy nhiên, tại ASEAN 18, những môn Olympic được thể thao Việt Nam đặt kỳ vọng nhiều nhất.
Như bơi, thể dục dụng cụ, bắn súng, cử tạ đều thi đấu không mấy.
tuy nhiên tại asean mười tám những môn olympic được thể thao việt nam đặt kỳ vọng nhiều nhất
như bơi thể dục dụng cụ bắn súng cử tạng đều thi đấu không mấy

tuy nhiên tại asean mười tám những môn olympic được thể thao việt nam đặt kỳ vọng nhiều nhất

Đề ra trước ngày lên đường và xếp thứ 17 trên 45 đoàn thể thao trên bảng tổng sắp huy chương. Một tháng sau khi ASIAD 18 kết.

Tật châu Á ASEAN Paragame lần thứ ba. Tham dự đại hội có gần 3.000 vận động viên của
như bơi thể dục dụng cụ bắn súng cử tạng đều thi đấu không mấy
Người khuyết tật Việt Nam tham dự đại hội có 78 thành viên, trong đó có 53 vận động viên tham gia tranh tài ở 7 môn thể thao với quyết tâm giành được từ 4 huy chương vàng trở lên.
Bên cạnh mục tiêu giành huy chương, nhiệm vụ trọng tâm của thể thao người khuyết tật Việt Nam còn phấn đấu lập nhiều kỷ lục, tích lũy điểm để giành suất chính thức tham dự Paralympic tại Nhật Bản vào năm 2000.
Sau chuỗi ngày tranh tài sôi nổi tại ASEAN Paragame 2018, đoàn thể thao người khuyết tật Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ thi đấu với 8 huy chương vàng, 8 huy chương bạc và 24 huy chương đồng.
Các vận động viên của Việt Nam chỉ tham gia thi đấu 7 trên 18 môn, trong đó có một môn thi đấu thử nghiệm là judo. 6 môn còn lại đều có huy chương.
Đặc biệt, môn cử tạ có 4 vận động viên tham gia, cả 4 đều giành huy chương, trong đó có 2 huy chương vàng.
một huy chương bạc và một huy chương đồng. Môn bơi lội nổi bật nhất là thành tích của vận động viên Võ Thanh Tùng đã phá sâu một kỷ lục cũ của châu Á do chính mình thiết lập ở cự ly 100 m tự do và xác lập thêm 3 kỷ lục mới của đại hội.
Đấu trường này thì nước chủ nhà Indonesia cũng đầu tư rất nhiều. Rồi ngoài ra còn các nước khác như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ ở vùng Trung Á như là Turkmenistan, rồi Uzbek, đấy là những nước mà rất mạnh mà chúng ta cũng đã vươn lên giành được 8 huy chương vàng, trong đó có 4 kỷ lục, tôi đánh giá rất cao, đấy là thành tích rất xuất sắc của các vận động viên Việt Nam.
Sau kỳ đại hội lần này, các vận động viên sẽ bắt tay vào chuẩn bị cho ASEAN Paragame lần thứ 10 tại Philippines vào năm 2019 và mục tiêu cao hơn là hướng đến Paralympic Tokyo vào năm 2020. Thế vận hội mùa hè.
Các vận động viên sẽ bước vào chu kỳ tập luyện mới để hướng đến những mục tiêu mới. Trước mắt sẽ là SEA Games 30 năm 2019 diễn ra tại Philippines. Diễn ra từ ngày 8 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12, giải vô địch bóng đá Đông Nam Á hay còn gọi là AFF Cup là giải